Tiếp tục các tin tức đáng chú ý khác, hoàn lưu vùng thấp kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới đã gây mưa lớn cho nhiều tỉnh ở Tây Nguyên.
Không chỉ gây ảnh hưởng đến tài sản, cơ sở hạ tầng mà mưa lũ cũng đã khiến 3 người mất tích.
Tại Con Tum có 3 tuyến tỉnh lộ bị sạt lở nặng do mưa lớn, khối lượng lên tới hàng nghìn mét khối đất đá.
Hầu hết các điểm sạt lở chưa được xử lý triệt để và có thể tái diễn sạt trượt.
Còn tại Gia Lai, hai cha con ở xã Iapuk, huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai đã bị mất tích khi đi qua đập tràn vào tối qua.
Các lực lượng địa phương đang đẩy nhanh công tác tìm kiếm nạn nhân.
Tại Đắk Lắk, tối qua, một thanh niên trú tại xã Bình Thuận, thị xã Buôn Hồ cũng đã bị nước lũ cuốn mất tích khi điều khiển xe máy đi qua khu vực cống thủy lợi.
Tiếp nhận tin báo, lực lượng chức năng đã phối hợp với người dân địa phương nỗ lực tìm kiếm.
Trong những ngày tới, cảnh báo khu vực này vẫn có thể xảy ra mưa to, lũ lên.
Người dân tuyệt đối không đi qua các khu vực nước chảy xiết và các ngầm tràn.
Trước diễn biến của vùng áp thấp nhiệt đới, các địa phương đã có văn bản yêu cầu các đơn vị có liên quan.
Chủ động triển khai ứng phó với vùng áp thấp trên Biển Đông và mưa lớn.
Tại Phú Yên đến sáng nay ngày bảy tháng 10, lượng mưa phổ biến từ 300 đến 500 mm.
Tình hình các hồ chứa thủy điện và thủy lợi vẫn đang được kiểm soát.
Các địa phương sẵn sàng các phương án ứng phó với mưa lớn.
Thống kê của Ban tác chiến Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên.
Tính đến 17 h ngày 6 tháng 10, còn 234 tàu cá với hơn 1.400 lao động đang khai thác trên biển.
Trong đó có 153 tàu cá với 905 lao động đánh bắt xa bờ đã nhận được thông tin về diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Ngư dân Phú Yên đã chủ động di rời tàu thuyền đến nơi tránh trú.
Tại Bình Định, đến chiều ngày hôm qua, trên 5.000 tàu thuyền đã được neo đậu an toàn tại bến cảng.
Hiện có 152 tàu cá ở vùng nguy hiểm.
Các tàu này đã nhận thông tin vùng áp thấp và đang di chuyển ra khỏi vùng nguy hiểm.
Còn tại Đà Nẵng, đến chiều ngày hôm qua 6 tháng 10 đã kêu gọi được hơn 2.000 phương tiện tàu thuyền.
Với gần 11.400 lao động vào bờ tránh trú an toàn.
Toàn tỉnh hiện có 7 khu neo đậu tàu thuyền tránh chú bão ở các địa phương.
Và 55 âu thuyền nhỏ vũng neo đậu tự nhiên.
Phục vụ neo đậu các phương tiện tàu thuyền khi mưa bão xảy ra.